Nhằm khắc phục tình trạng thiếu máu cho cấp cứu và điều trị người bệnh vẫn còn xảy ra vào dịp cuối năm.
Đồng thời hướng tới kỷ niệm 73 năm ngày thành lập Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Tại Hà Nội, Ngày hội Hiến máu Nhân đạo Festival Trái tim Nhân ái năm 2019 đã được tổ chức.
Ngày hội hiến máu nhân đạo Festival Trái tim nhân ái là hoạt động thường niên của Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Trong khuôn khổ chương trình tình nguyện hiến máu nhân đạo.
Tham dự ngày hội hiến máu nhân đạo năm 2019 có trên 500 cán bộ, nhân viên và tình nguyện viên.
Của cơ quan đơn vị tham gia đăng ký hiến máu nhân đạo.
Dự kiến sau sự kiện, Trung ương Hội Chữ thập đỏ Việt Nam và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương.
Tiếp nhận được tối thiểu 300 đơn vị máu.
Theo khuyến nghị của Tổ chức Y tế Thế giới thì hàng năm nước ta cần khoảng 2 triệu đơn vị máu.
Những năm gần đây, lượng máu tiếp cận được ngày càng tăng, năm sau luôn cao hơn năm trước.
Tuy nhiên, mới chỉ đáp ứng cho nhu cầu cấp cứu và điều trị khoảng 75%. Hiện tình trạng thiếu máu.
Vẫn còn xảy ra ở một số tỉnh thành phố, đặc biệt vào dịp Tết và dịp hè hàng năm.